Các em được bố trí về ở 11 địa phương, nhiệm vụ ở cái bộ phận văn phòng thống kê. Chương trình đào tạo đã trang bị cho 43 đội viên kiến thức cơ bản về lý luận chính trị.
Quản lý nhà nước và kỹ năng nghiệp vụ điều hành, quản lý các lĩnh vực chủ yếu của đời sống xã hội.
Qua đó tạo cho đội viên sự tự tin, vững vàng, bản lĩnh để có thể đảm nhiệm vai trò quản lý ở cơ sở.
Sau 6 tháng đào tạo, các đội viên đã được phân bổ về 11 địa phương của tỉnh với số lượng như sau.
Thành phố Đà Lạt một đội viên, huyện Lạc Dương 6 đội viên, huyện Đức Trọng 4 đội viên.
Huyện Lâm Hà 3 đội viên, huyện Đam Rông 3 đội viên, huyện Di Linh 9 đội viên, huyện Đạ Tẻ 3 đội viên.
Huyện Cát Tiên 2 đội viên, huyện Bảo Lâm 6 đội viên và huyện Đạ Huoai 2 đội viên.
Theo đó, các địa phương có trách nhiệm ký hợp đồng và bảo đảm trả lương theo trình độ đội viên.
Được đào tạo từ tháng 1 năm 2000.
Ca Tựu là một trong 43 đội viên của đề án 50. Trước đây, Ca Tựu là cán bộ của Hội Chữ thập đỏ huyện Lâm Hà.
Tham gia vào đề án, ca tự được bố trí về.
Xã Liên Hà. Dù hợp đồng ký với chức danh văn phòng thống kê, nhưng trong suốt 4 năm.
Ca tự chủ yếu làm những việc lặt vặt mà không được giao nhiệm vụ cụ thể.
Ngay cả chế độ chính sách đối với đội viên có thời gian ca tựu cũng không nhận được đầy đủ.
Trong quá trình tham gia đề án 50 thì tôi thấy là khó khăn nhiều hơn là thuận lợi.
Mới đầu tôi về xã thì công việc không ổn định, tôi đã nhiều lần muốn từ bỏ công việc của mình.
Nhưng vì cuộc sống mưu sinh.
Vì sự động viên của gia đình nên tôi đã cố gắng vượt qua.
Đến bây giờ thì nói chung là mình chỉ muốn làm thật tốt, hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ.
Còn về chức danh mà Phó Chủ tịch theo đề án 50 của tỉnh Lâm Đồng thì có lẽ mình cảm thấy xa vời quá.
Đối với xã Liên Hà lúc đó là đang là xã 135.
Thì cũng được huyện bố trí thêm một cán bộ.
Trong cái đề án thì.
Cái thời gian thì nó cũng không có quy định rõ ràng.
Cái thứ hai nữa là nhiều lúc ấy là hình như là thiếu cái sự quan tâm của trên.
Vì là có những giai đoạn 6 tháng trời đồng chí không được có lương.
Mà cuối cùng là chủ yếu là địa phương hỗ trợ được bao nhiêu hỗ trợ.
Cho nên là bản thân đồng chí cũng nản.
Nhưng mà dưới sự động viên của tập thể, cơ quan rồi thì cái lòng nhiệt tình của đồng chí thì đồng chí vẫn khắc phục.
Sau đó thì lại có lương trở lại.
Và cho đến giờ phút này thì đồng chí vẫn đang công tác tại địa phương rất là tốt.
Huyện Lâm Hà có 3 đội viên về công tác tại các xã Liên Hà, Phi Tô và Tâm Thanh.
Duy chỉ có đội viên Ca Tựu với sự nỗ lực bền bỉ của mình đã thi đỗ công chức.
Hai đội viên còn lại, người thì đã nghỉ việc, người thì vẫn làm theo chế độ hợp đồng.
Trên thực tế, dù nắm bắt được đội viên gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình công tác tại cơ sở.
Nhưng do không có nhu cầu nên cấp ủy và chính quyền xã không bố trí đội viên.
Vào vị trí phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã hoặc tuyển dụng vào các chức danh khác.
Hiện các xã đều đã có đủ số phó chủ tịch Ủy ban nhân dân và hầu hết các đồng chí này tuổi đời còn trẻ, cũng mới tham gia một nhiệm kỳ.
Hơn nữa, do các xã sử dụng hết chỉ tiêu biên chế được giao khiến cho cửa vào biên chế của đội viên thuộc đề án là rất hẹp, thậm chí có nơi không có.
Trong thời gian thực hiện đề án thì cũng góp phần đào tạo bồi dưỡng cán bộ người dân tộc thiểu số cho địa phương.
Thứ hai nữa là cũng giúp cho các cái xã khó khăn có thêm được cán bộ, thêm nguồn lực để triển khai thực hiện các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Tuy nhiên, mục tiêu của đề án đặt ra là chúng ta đưa 50 cán bộ dân tộc thiểu số về để làm phó chủ tịch xã.
Ở trên địa bàn Lâm Hà cái mục tiêu đó không đạt được.
Bởi vì khi đưa về thì đầu tiên là phải bố trí cán bộ văn phòng thống kê để các bạn va chạm thử thách và sau đó thì tiến hành các quy trình bầu phó tịch xã như thông thường.
Thế thì khi thực hiện quy trình thì nó lại không đạt được cái phiếu tín nhiệm.
Do đó mà cũng không, ở Lâm Hà có ba trường hợp thì không có trường hợp nào bố trí.
Huyện Lạc Dương là địa phương có nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng và sử dụng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý là người đồng bào dân tộc thiểu số thuộc diện cao.
Bởi tỷ lệ người đồng bào dân tộc gốc Tây Nguyên ở đây chiếm đến 73% dân số.
Vì vậy khi đề án 50 được triển khai thì huyện Lạc Dương được ưu tiên phân bổ đến 6 đội viên.
nhiều thứ hai sau huyện Di Linh.
Tuy không bảo đảm mục tiêu của đề án, nhưng Lạc Dương là huyện duy nhất đã bố trí công việc cho tất cả 6 đội viên được phân công về địa phương.
Đến tháng 2 năm 2015, Sinh Khơi được luân chuyển về Đưng Cờ Nớ là xã khó khăn nhất của huyện.
Tại đây, Sinh Khơi được tạo điều kiện kết nạp đảng, xét tuyển công chức và được quy hoạch cán bộ chủ chốt của xã.
Hiện nay, Sinh Khơi đã được luân chuyển về phụ trách công tác văn hóa xã hội tại thị trấn Lạc Dương.
Chặng đường vươn đến mục tiêu là phó chủ tịch thị trấn sẽ còn dài.
Nhưng với những gì được cấp ủy và chính quyền giúp đỡ tạo điều kiện, Xin Khơi dần yên tâm công tác.
Về cái công việc hiện tại thì cũng yên tâm.
Tại vì theo cái quy hoạch của bên cấp ủy chính quyền thì họ cũng bố trí quy hoạch về chức danh lãnh đạo sau này.
Cho nên là mình cũng không có lăn tăn cái điều đó.
Quan trọng là mình có đủ cái kinh nghiệm với kỹ năng để sau này có đảm đương được cái vị trí công việc mà cấp ủy chính quyền giao phó hay không.
Với 5 đội viên còn lại, cấp ủy và chính quyền huyện Lạc Dương đã bố trí 4 đội viên làm công chức cấp xã để tích lũy kinh nghiệm.
Trong đó có một đội viên làm việc tại xã Đạ Nhim đã bỏ việc.
Còn trường hợp Liêng Giang Ha Thuyên là đội viên duy nhất ở huyện Lạc Dương trúng cử chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đạ Cháy.
Trong quá trình tham gia đề án, mình khó khăn nhất mình gặp kiến thức mình nắm chưa vững.
Tiếp xúc với trong công việc ở cơ quan, rồi có một số từ bí thư đảng ủy rồi chủ tịch cũng tiếp xúc xã giao, rồi cũng nắm vững một số kiến thức cơ bản.
Việc được bổ nhiệm vào trong Phó Chủ tịch Ủy ban.

ba mươi chín đội viên còn lại thì sáu người đã nghỉ việc mười hai người được các huyện thành phố tuyển dụng làm cán bộ công chức xã
còn hai mươi năm người đang làm việc theo chế độ hợp đồng tại các xã chưa được tuyển dụng bầu cử
Thì 6 người đã nghỉ việc, 12 người được các huyện, thành phố tuyển dụng làm cán bộ công chức xã, còn 25 người đang làm việc theo chế độ hợp đồng tại các xã chưa được tuyển dụng bầu cử. Thực.
Trạng này cho thấy còn nhiều khó khăn vướng mắc cần được tháo gỡ trong quá trình triển khai đề án.
Thực tế chủ trương của đề án 50 là rất tốt nhưng do không được khảo sát đánh giá kỹ lưỡng nên ngay từ đầu.
Sở Nội vụ tỉnh Lâm Đồng, đơn vị chủ quản của đề án, đã không đánh giá hết được những khó khăn sẽ gặp phải.
Trong đó khó khăn chính ảnh hưởng đến hiệu quả của đề án là số đội viên nằm ngoài biên chế quy định tại Nghị định số 92 của Chính phủ.
Cho nên chính quyền cơ sở không.
Thể bố trí đội viên giữ chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã theo luật tổ chức chính quyền địa phương.
Và Nghị định số 08 của Chính phủ về quy định số lượng thành viên Ủy ban Nhân dân xã.
Ba bạn trước đây cử đi làm cán bộ xã đã từng công tác ở huyện.
Thì các bạn nó làm công tác ở huyện, làm mức độ chuyên viên rất là tốt.
Chỉ có một điều là các bạn nó xuống dưới ở cơ sở là thiếu cái kinh nghiệm, thiếu nắm bắt cơ chế, chính sách, chế độ bà con làng xóm ở đó.
Cho nên làm không được.
Cho nên các bạn nó phải từng bước, phải từng bước. Cán bộ là phải có bước đi.
Khi mà hết thời gian thực hiện đề án ấy thì có cái vấn đề phải đặt ra.
Một là những con em mà nó đủ các điều kiện.
Có thể mà phải đưa vào để mà quy hoạch này, rồi xong giới thiệu này, ứng cử vào chức vụ là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân của nhiệm kỳ 16-21 ấy thì tốt.
Nhưng mà nếu không được vậy, các bạn ấy sẽ làm việc gì?
Thì trên thực tế thì trong một thời gian rất là ngắn vậy mà đủ uy tín, đủ năng lực thì cũng rất là khó.
Cho nên là cái đề án này thì đạt được hết toàn bộ cái mục tiêu ban đầu mà đặt ra.
Sở Nội vụ tỉnh Lâm Đồng.
Khi xây dựng đề án đã kỳ vọng có một nguồn cán bộ trẻ người đồng bào dân tộc thiểu số gốc Tây Nguyên.
Được đào tạo bài bản, am hiểu văn hóa, phong tục tập quán địa phương về công tác tại các xã đặc biệt khó khăn của tỉnh.
Nhưng do không tính đến việc vướng về chỉ tiêu biên chế và sự hạn chế về năng lực của chính các học viên.
Nên việc Sở Nội vụ mặc định cho các đội viên vị trí Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã, phường, thị trấn.
Là một sự quá sức và không đáp ứng được nhu cầu của địa phương.

Là cái nỗi trăn trở của địa phương từ tỉnh, huyện cho tới cơ sở.
Tôi cho rằng là cũng chưa có những cái cơ chế để thực sự là tạo điều kiện cho cán bộ dân tộc thiểu số.
Vì tất cả là chúng ta thi tuyển toàn bộ.
Tất nhiên là mình có cơ chế về cộng điểm nhưng điều đó nó chưa đủ.
Bởi vì đối với đồng bào dân tộc thiểu số thì mặc dù có thể tốt nghiệp đại học.
Nhưng mà cái trình độ năng lực nó cũng có mức độ nhất định.
Thế cho nên để mà thi cạnh tranh công bằng như người Kinh mình thì.
Vì vậy tôi nghĩ rằng là cần phải có cơ chế riêng.
Ví dụ như có những cái xét tuyển đối với đồng bào dân tộc thiểu số chẳng hạn.
Thời gian còn lại của cái đề án của tỉnh thì Sở Nội vụ sẽ tiếp tục tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân tỉnh, cho tỉnh ủy để mà chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Ủy ban nhân dân cấp xã tiếp tục ký hợp đồng theo cái đề án.
Và tiếp tục là cho các em đào tạo bồi dưỡng cho các em.
Để các em có kinh nghiệm, có kiến thức thực tiễn và khẳng định cái uy tín của mình.
Và cũng tạo mọi điều kiện để mà cho cái đội viên của dự án.
Sẽ để mà được bố trí vào những cái vị trí phù hợp mà địa phương đang cần.
Cũng như là được tham gia vào thi tuyển vào công chức.
Một đề án ra đời dường như có phần vội vàng đã mang đến nhiều khó khăn cho những người tham gia.
Năm đội viên còn lại sẽ đi đâu?
Về đâu khi đến cuối năm 2018 đề án kết thúc?
Đó không chỉ là khó khăn thử thách buộc các đội viên phải thay đổi để tìm hướng đi mới.
Mà còn là bài toán nan giải đặt ra đối với các cấp ủy và chính quyền cơ sở.
Rõ ràng, đề án 50 cần được hỗ trợ thực hiện bằng những phương án kế hoạch cụ thể.
Để đảm bảo sắp xếp bố trí công việc phù hợp, đúng năng lực, sở trường cho từng đội viên.
Có như vậy mới có thể khuyến khích các trí thức trẻ là người đồng bào dân tộc gốc Tây Nguyên.
Tiếp tục nỗ lực phát huy sở trường bản thân, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tại các xã khó khăn của tỉnh Lâm Đồng.